Thông tin về vụ việc thuốc ung thư làm bằng bột than tre do công ty Vinaca sản xuất tại Hải Phòng.
Được biết, công ty này có nhiều đại lý tại 20 tỉnh, thành phố trên cả nước.
Và chỉ tính riêng tại thủ đô Hà Nội đã có 6 đại lý phân phối loại thuốc này.
Và hôm nay, Sở Y tế của thành phố Hà Nội đã tổ chức kiểm tra và thông tin về loại sản phẩm này trên thị trường thủ đô.
Đoàn đã tiến hành kiểm tra đột xuất chi nhánh 19 của công ty Vinaca đóng tại Mỗ Lao, Hà Đông.
Thì cơ sở này đóng cửa không hoạt động.
Sở Y tế Hà Nội cho biết đã từng kiểm tra đột xuất cơ sở này và phát hiện niêm phong 835 sản phẩm bày bán trái quy định.
Không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Thanh tra Sở Y tế Hà Nội cũng đã làm việc với 4 cơ sở sản xuất được ghi trên nhãn mác sản phẩm Vinaca.
Nhưng cả bốn cơ sở đều khẳng định không có bất cứ.
Một giao dịch hợp đồng nào với công ty Vinaca.
Trước vấn đề phức tạp của vụ việc, Sở Y tế Hà Nội đã bàn giao toàn bộ hồ sơ vụ án cho cơ quan công an thụ lý.